Theo mục tiêu tổng quát đến năm 2020, Việt Nam sẽ cơ bản hình thành mô hình tăng trưởng kinh tế.
Theo chiều sâu, bảo đảm chất lượng tăng trưởng, nâng cao hiệu quả và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Dù đã đạt được nhiều kết quả tích cực, song Việt Nam vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Khi mà tiến độ và hiệu quả tái cơ cấu vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Tại phiên làm việc sáng ngày 26 tháng 10, Quốc hội đã thảo luận về kết quả thực hiện nghị quyết.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, trong đó có nội dung đánh giá 3 năm.
thực hiện kế hoạch cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Từ khi thực hiện tái cơ cấu, ngành nông nghiệp liên tục tăng trưởng.
Chín tháng năm nay, khu vực này đã tăng 3,65%, mức tăng cao nhất trong giai đoạn 2000.
Xuất khẩu nông sản cũng liên tục tăng, nông sản Việt Nam đã xuất khẩu tới 180 nước.
Trong đó có những thị trường rất khó tính như Nhật Bản, EU, Hoa Kỳ.
Chúng ta nhìn thấy tái cơ.
Chế tái đạt được cái kết quả rất rõ nét ở trong nông nghiệp. Trong nông nghiệp.
So với mấy năm trước thì nông nghiệp của chúng ta là có phần giảm sút.
Nhưng tăng trưởng của 2 năm nay thì ở cái mức gần.
Và đặc biệt ở đó có thay đổi về chất.
Cùng với nông nghiệp, nhiều lĩnh vực trọng tâm tái cơ cấu của nền kinh tế cũng đạt được kết quả tích cực.
Đầu tư công có cải thiện rõ nét.
Thể hiện qua hệ số ICOR đang giảm dần.
Giai đoạn 2011-2015 đạt 6,91, giảm so với giai đoạn 2006-2010 là 6,9.
Điều này cho thấy việc sử dụng vốn của Việt Nam đang hiệu quả hơn.
Trước đây chúng ta tập trung nhiều vào chiều rộng.
Thì bây giờ chúng ta đã chuyển sang là vừa là chiều rộng vừa là chiều sâu.
Và chú đặc biệt chú trọng đến cái chất lượng tăng trưởng, đó là cái chiều sâu.
Là cho thấy cái nỗ lực của chính phủ và cái định hướng của chính phủ là đang đi đúng hướng.
Tuy nhiên, các chuyên gia đánh giá kết quả tái cơ cấu nền kinh tế trong 3 năm qua vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Mô hình tăng trưởng kinh tế vẫn dựa chủ yếu vào các yếu tố đầu vào.
Chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế chậm được cải thiện.
Kinh tế vĩ mô chưa thực sự bền vững.
Chỉ còn có khoảng hơn 2 năm nữa nhưng còn rất nhiều việc phải làm.
Và theo đánh giá sơ bộ của các cơ quan chủ quản.
Cũng như là chúng tôi đánh giá thì chúng ta đâu đó mới đi được khoảng 35 đến 40% chặng đường.
Báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Trong 59 mục tiêu cơ cấu lại nền kinh tế, đáng chú ý có tới 41% mục tiêu khó hoàn thành.
Đây chính là một thách thức không nhỏ đòi hỏi quyết tâm rất lớn của cả hệ thống chính trị.
trong việc triển khai tái cơ cấu trong thời gian tới.